Một container ngao đầu tiên của tỉnh Nam Định đã được xuất khẩu thẳng từ nhà máy sang thị trường châu Âu.
Mở ra cơ hội lớn cho ngành nuôi trồng, chế biến, xuất khẩu thủy sản và nghề nuôi ngao của địa phương.
Sau hơn một năm xây dựng, lắp đặt thiết bị và hoàn thiện các thủ tục theo tiêu chuẩn của đối tác.
Công ty này đã xuất lô hàng sản phẩm ngao sạch đầu tiên với số lượng 22 tấn sang thị trường châu Âu.
Sản phẩm ngao được đóng trong hộp chuyên dụng và không cần sử dụng hóa chất bảo quản.
Nên khi đến tay người tiêu dùng, ngao vẫn giữ nguyên độ tươi ngon và chất dinh dưỡng.
Với công suất thiết kế lên tới 300 tấn ngao một ngày.
Trong tháng 6 này, công ty có thể xuất 10 container ngao đông lạnh qua châu Âu.
Dự kiến số lượng xuất khẩu sẽ tăng dần. Chúng tôi cũng cố gắng là khoảng từ 2.000 đến 3.000 tấn là đến cuối năm ngao đông lạnh. Đồng thời là chúng tôi cũng đang tiến hành hoàn tất tất cả các dây chuyền về làm thịt ngao đóng hộp, và ngay trong tháng này thì sẽ có một đoàn khách hàng.
Chúng tôi sẽ đến kiểm tra dây chuyền và sau đó chúng tôi sẽ mời Nafiqad cùng với các cơ quan có liên quan khác để kiểm tra lại, thẩm định lại. Nhiều năm qua, sản phẩm ngao Nam Định chủ yếu sản xuất, tiêu thụ phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Và xuất tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Để sản xuất và mở rộng cung cấp cho thị trường châu Âu.
Bên cạnh dây chuyền công nghệ đáp ứng đủ những tiêu chuẩn khắt khe của thị trường này.
Thì khâu nguyên liệu được xem là một trong những yếu tố cốt lõi.
nhiều năm qua sản phẩm ngao nam định chủ yếu sản xuất tiêu thụ phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất tiểu ngạch sang trung quốc

Cấp giấy chứng nhận xuất xứ cho các cơ sở thu mua đưa con ngao về các nhà máy chế biến tiêu thụ. Công ty cũng.
đã đảm bảo cho các vùng nguyên liệu trong tỉnh đảm bảo cho các vùng nguyên liệu trong tỉnh
Đã được chứng nhận bảo đảm yêu cầu tại các huyện Nghĩa Hưng và Giao Thủy.
Có thể nói, lô hàng sản phẩm ngao đầu tiên được xuất khẩu sang thị trường châu Âu đã mở ra cơ hội lớn đối với ngành hàng này.
Đây cũng được xem là bước đi mới để các địa phương có tiềm năng mở rộng thị trường tiêu thụ, xây dựng định hướng để phát triển bền vững các sản phẩm thủy sản nói chung.